Giấm, ớt, tiêu quá nhiều.
Rồi hạn chế những cái chất kích thích như là rượu bia, những cái đồ uống có ga.
Thì nó sẽ làm gia tăng cái việc bài tiết acid sẽ tăng lên.
Và khi sử dụng những cái đồ ăn mà mềm, lỏng, dễ tiêu.
Thì nó sẽ làm cho ống tiêu hóa không phải vận động, không phải co bóp quá nhiều.
Và việc bài tiết acid nó sẽ cân bằng hơn.
Và phải đảm bảo một cái điều nữa, đó là chế độ ăn uống ngủ nghỉ đúng giờ.
Những cái phản xạ có điều kiện của cơ thể đã được hình thành trong cả một thời gian dài.
Việc bài tiết acid sẽ gia tăng lên sau bữa ăn.
Và các bữa ăn nó phải đến rất là đều đặn.
Còn nếu như đúng 12 giờ trưa là giờ ăn trưa.
Thì lúc đó acid vẫn được bài tiết ra để chuẩn bị chờ đón một cái bữa ăn.
Đó là phản xạ có điều kiện.
Nhưng axit đã được bài tiết, chuẩn bị chờ đón bữa ăn.
Nhưng bữa ăn lại không đến.
Thì đương nhiên những cái acid đấy sẽ tấn công thẳng ở trên bề mặt niêm mạc dạ dày.
Cho nên là những cái việc ăn uống ngủ nghỉ đúng giờ.
Cũng là giúp cho những cái yếu tố tấn công sẽ giảm đi.
Khi nó được bài tiết ra thì nó sẽ bị trung hòa bởi thức ăn.
Và sẽ giảm bớt những cái tổn thương ở trên bề mặt niêm mạc dạ dày. Dạ.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía Phó Giáo sư Vân Hồng.
Và hy vọng rằng là với những quý vị nào mà đang không may mắc phải bệnh lý về viêm loét dạ dày.
Thì chúng ta cũng có được những thông tin về cái việc mà chúng ta lưu ý trong ăn uống.
Để khiến cho cái bệnh lý viêm loét dạ dày của chúng ta sớm được khắc phục.
Một câu hỏi tiếp.